Trong 2 ngày qua, do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh tăng cường đến miền Bắc nước ta, tại đỉnh núi Phia Oắc, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng đã bắt đầu xuất hiện hiện tượng băng giá, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Cao Bằng.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại chúng tôi đang có mặt trên đỉnh núi phía Bắc, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng.
Hôm nay mặc dù mới là ngày đầu tiên của đợt lạnh tăng cường, tuy nhiên sương giá đã phủ kín các ngọn đồi cũng như là các cành cây.
Hiện tượng này dự kiến sẽ kéo dài cho đến khoảng hết cuối tuần. Đây là một trong số đợt không khí lạnh tăng cường mạnh nhất.
Băng giá đã bao phủ khắp các đỉnh núi khu vực Phiawak, Phia Đén. Băng giá xuất hiện có nơi dày 4 cm.
Sáng nay, đỉnh núi Phiao Nguyên Bình, Cao Bằng, cao hơn 1.900 mét, nhiệt độ lúc sáng sớm xuống còn dưới 1 độ C.
Nhiều người dân đã đến đây để chiêm ngưỡng vẻ đẹp kỳ vĩ của hiện tượng băng giá này.
để phòng chống bệnh vào mùa đông cũng như phòng chống bệnh vào mùa đông
Tránh những thiệt hại không đáng có, Sở Y tế Cao Bằng kết hợp cùng với các cơ quan liên quan nên tuyên truyền sâu rộng hơn nữa cho nhân dân trên địa bàn.
Sớm có những biện pháp ứng phó kịp thời trong đợt rét tăng cường này.
Theo dự báo thời gian tới, thời tiết rét đậm rét hại có thể còn kéo dài, ảnh hưởng tiêu cực đến cuộc sống sinh hoạt và sản xuất của người dân.
Để phòng chống rét hiệu quả, người dân cần chú ý giữ gìn sức khỏe theo hướng dẫn của bác sĩ.
Chủ động tìm hiểu và chuẩn bị các biện pháp phòng chống rét khi.
Qua được một nửa.